Thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có thư gửi các đại biểu Quốc hội Việt Nam đề nghị các đại biểu Quốc hội phát huy trí tuệ, tâm huyết và trách nhiệm của mình.
Để sát cánh cùng nhân dân, chính quyền, tổ chức đảng, đoàn thể các cấp trong cuộc chiến đấu phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các đoàn đại biểu Quốc hội, cơ quan giúp việc của Quốc hội.
Đã chủ động điều chỉnh các chương trình, kế hoạch công tác, phương thức làm việc để đáp ứng yêu cầu cấp thiết của tình hình.
Tạm dừng các cuộc họp, hội nghị chưa cấp thiết, các hoạt động giám sát, khảo sát tại bộ, ngành, địa phương.
Trong thư, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được hiến định, luật định.
Để cùng chính phủ kịp thời ban hành các quyết sách cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng gửi những tình cảm chân thành, chia sẻ những khó khăn, vất vả.
Và trân trọng cảm ơn sự đóng góp, hy sinh của các lực lượng trong tuyến đầu chống dịch.
Trong đó có sự tham gia của những đại biểu Quốc hội đang công tác trong ngành y và trong quân đội, công an.